Cùng với cả nước, thành phố Cần Thơ đã chủ động triển khai đồng bộ các giải pháp.
Để thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt nhờ làm tốt công tác tuyên truyền từ cơ sở, người dân đã chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống.
Nắm bắt được thông tin một cách kịp thời và chính xác về tình hình dịch bệnh.
Những âm thanh từ tiếng loa phát thanh trên chiếc xe gắn máy của các cán bộ cảnh sát khu vực.
Đã quá quen thuộc với những người dân phường Cái Khế, quận Ninh Kiều.
Cứ mỗi sáng kể từ ngày Việt Nam công bố dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Anh Lê Hoàng Khiêm cùng những đồng đội của mình luôn phiên nhau chở những chiếc loa tuyên truyền.
Phòng chống dịch bệnh đến từng con hẻm nhỏ nhằm nâng cao ý thức cho bà con.
Trong thời gian qua thì sau khi thực hiện thì đa số người dân chấp hành.
Cái việc phát loa bằng xe máy tuy nó không mới nhưng mà nó rất là bổ ích.
Nó nâng cao ý thức chấp hành của người dân trong cái phòng chống dịch.
Để giúp người dân tiếp cận những thông tin chuẩn xác và có chọn lọc.
Công an phường Cái Khế đã phát huy mô hình mạng xã hội Zalo với tên nhóm là An ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm ra mắt từ tháng 9 năm 2019.
Trở thành địa chỉ tin cậy giúp bà con không hoang mang trước tin giả tràn lan.
Qua cái giai đoạn đầu thì chúng ta thấy là cái hiện nay cái ý thức người dân là khi ra đường.
Là họ tự trang bị khẩu trang.
Đến thời điểm này là đã trên 90.
Và cũng đảm bảo cái khai báo y tế toàn dân.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu thì hiện nay là gần như đóng cửa 100%.
Những thanh niên tình nguyện ngày đêm mưa nắng ở các chốt chặn kiểm tra y tế.
Các hàng quán sẵn sàng đóng cửa hay đơn giản là những góc phố vắng vẻ như thế này.
Đã cho thấy hiệu quả của tinh thần quyết tâm, nghiêm túc.
Chủ động ngăn chặn phòng chống dịch COVID-19 từ cấp cơ sở.
Đi cùng với đó là những nghĩa cử cao đẹp.
Những việc làm thấm đẫm tình người của nhân dân thành phố Cần Thơ đã góp.
Phần an sinh xã hội, ổn định trật tự trên địa bàn.
Chung tay với cả nước vượt qua khó khăn này.